Tổng số nạn nhân thiệt mạng do động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã vượt con số 45.400 người.
Cụ thể ở Thổ Nhĩ Kỳ là khoảng 39.672, trong khi ở Syria là hơn 5.800 người.
Một quan chức tại cửa khẩu biên giới Bab al-Hawa cho biết thi thể của ít nhất 1.522 người Syria.
Đã được đưa từ Thổ Nhĩ Kỳ về đến Syri để chôn cất.
Những công dân Syri sống sót sau trận động đất cũng đã bắt đầu quay về Syri từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Khoảng 1.795 người Syri đã vượt qua biên giới từ Thổ Nhĩ Kỳ vào Syri hôm 15 tháng 2.
Ngày đầu tiên sau khi Thổ Nhĩ Kỳ đồng ý cho phép những người tị nạn Syri bị ảnh hưởng bởi trận động đất.
Tạm thời trở về đất nước của họ mà không bị hủy bỏ tình trạng được bảo vệ ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Liên Hợp Quốc cho biết, tổng cộng 178 xe tải chở hàng viện trợ đã đi qua biên giới Thổ Nhĩ Kỳ.
Tiến vào khu vực Tây Bắc Syri kể từ ngày 9 tháng 2.
Những chiếc xe tải này chở rất nhiều mặt hàng.
Từ 6 cơ quan của Liên Hợp Quốc, bao gồm lều, nệm, chăn, quần áo mùa đông.
Bộ dụng cụ xét nghiệm dịch tả, những thuốc thiết yếu và thực phẩm từ chương trình lương thực thế giới.
Chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ đang chăm sóc 1.589 trẻ em bị chia cắt khỏi gia đình sau trận động đất kinh hoàng.
Trong đó có 247 trẻ chưa xác định được danh tính.
Khoảng 953 trẻ em đã được đoàn tụ với gia đình.
Các đội tìm kiếm và cứu nạn đang làm việc tại gần 200 địa điểm.
Trong đó tỉnh.
Hatay chiếm số lượng lớn nhất.
Trong khi đó, ngày 17 tháng 2, Bộ Văn hóa và Du lịch Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định.
Các di tích lịch sử bị tàn phá trong thảm họa động đất ở nước này sẽ được khôi phục.
Bộ trên cũng sẽ chịu trách nhiệm với mọi công trình đã đăng ký trong khu vực.
Và nỗ lực phối hợp để phục dựng các cơ sở.